Nếu như tại thủ đô Hà Nội vào chiều cuối năm có những trận mưa lớn.
Ảnh hưởng lớn đến hoạt động vui xuân đón Tết của người dân.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, không khí trước giao thừa hiện tại như thế nào?
Mời quý khán giả theo dõi ghi nhận của biên tập viên Ánh Nguyệt tại.
Hiện đang có mặt tại đường hoa Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Tiến Tú.
Xin chào quý vị khán giả.
Nơi tôi đang đứng là một trong những hoạt động tiêu biểu.
Cho đời sống tinh thần của người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi độ Tết đến xuân về, đó là đường hoa Nguyễn Huệ.
Đã thành thông lệ, chiều tối ngày 30 Tết.
Người dân tại thành phố Hồ Chí Minh có thói quen đến đường hoa Nguyễn Huệ.
Để vừa ngắm hoa, vừa chờ khoảnh khắc đất trời giao hòa.
Đến đường hoa vào ngày 30 Tết không chỉ là nét văn hóa.
Mà còn làm cho ngày xuân của cư dân tại thành phố Hồ Chí Minh thêm trọn vẹn hơn.
Xin chào chị ạ.
Hiện tại thì em thấy chị ăn mặc rất là đẹp.
Không biết là lý do vì sao chị lại chọn đường hoa Nguyễn Huệ?
Để mình đặt chân đến vào đêm 30 Tết ạ?
Thì thường là năm nào mình cũng tới đây vào 30 Tết.
Bởi vì sau một năm làm việc vất vả và mệt mỏi.
Thì mình thường tìm đến đây để thư giãn.
Và trải nghiệm những loài hoa từ khắp mọi miền của đất nước.
Đồng thời lưu lại những khoảnh khắc giữa năm cũ và năm mới.
Còn không ít giờ nữa là chúng ta đã chuyển giao sang năm mới rồi.
Thì không biết là hiện tại cảm xúc của chị như thế nào?
Hay là mình có một cái mong muốn gì đó.
Để cho năm mới của mình trở nên tốt hơn.
trở nên tốt hơn không ạ
Thời giữa năm cũ và năm mới thì rất là hồi hộp.
Và cũng rất là vui mừng để chào đón một năm mới.
Giao thừa giữa khoảnh khắc giữa năm cũ và năm mới.
Thì chị muốn là mong muốn là mình gia đình cùng tất cả mọi người.
Có một năm mới thật là nhiều sức khỏe, bình an và thật là hạnh phúc.
Xin cảm ơn chị.
Vâng thưa quý vị, với việc người dân tại thành phố Hồ Chí Minh có mặt ở đường hoa Nguyễn Huệ.
Tối 30 Tết không chỉ là niềm vui mà còn là sự may mắn.
Bởi mỗi người sẽ là chứng nhân cho sự thay đổi của thành phố Hồ Chí Minh qua mỗi năm.
Để từ đó có sự so sánh, đối chiếu và cảm nhận rõ hơn.
Sự phát triển không ngừng của một thành phố với hơn 300 năm tuổi.